Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã tặng bằng khen cho tập thể phòng hậu cần, phòng kỹ thuật và 5 cá nhân thuộc Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Bên cạnh các tập thể cá nhân thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế còn trao giấy khen cho tập thể cán bộ công nhân viên cơ sở 2.
Khoa Vi sinh Bệnh viện Trung ương Huế, Trung tâm Y tế huyện Phú Vang, khoa xét nghiệm chẩn đoán hình ảnh.
Thăm dò chức năng Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh, khoa liên chuyên khoa kiểm soát bệnh tật, y tế cộng đồng và an toàn thực phẩm.
Trung tâm Y tế thị xã Hương Thủy cùng 10 cán bộ nhân viên y tế vì có những đóng góp tích cực cho việc phòng chống dịch bệnh COVID-19.